Theo Ngân hàng Chính sách Xã hội, tổng nguồn vốn cho vay nhà ở xã hội giai đoạn 2016-2020 thì Ngân hàng Chính sách đã được giao là 4.326,9 tỷ đồng.
Số vốn này mới đáp ứng được 24% nhu cầu vay vốn trong giai đoạn này.
Kết quả từ tháng 4 năm 2018 đến 30 tháng 6 năm 2020, chi nhánh tỉnh thành phố đã thực hiện giải ngân cho vay.
Tổng doanh số cho vay đạt 3.531 tỷ đồng, theo đó 6.066 cán bộ, công chức viên chức, 1.256 sĩ quan, hạ sĩ quan quân nhân.
Người thu nhập thấp tại khu vực đô thị, 1.379 người lao động, 283 người có công với cách mạng, 18 hộ cận nghèo, 21 hộ nghèo đã được vay vốn.
Với 5.608 món xây mới, sửa chữa, mua nhà và 3.155 món mua, thuê mua nhà ở xã hội.
Bên cạnh đó cho vay.
Nhà ở xã hội theo Nghị định 100 không phải là một gói như gói 30.000 tỷ đồng, mà đây là một chương trình lớn, mang tính bền vững, thời gian vay vốn dài.
So với các chương trình được giao khác, Ngân hàng Chính sách Xã hội đặc biệt quan tâm đến các đối tượng cho vay theo chương trình này và luôn bố trí.
Cân đối đủ nguồn vốn đối ứng với nguồn từ ngân sách chuyển sang để cho vay được kịp thời.
Nguồn vốn này được huy động từ dân cư, từ bản thân người vay vốn của chương trình theo quy định phải gửi tiết kiệm tối thiểu 12 tháng.
Từ tiền gửi 2% của các tổ chức tín dụng nhà nước và từ phát hành trái phiếu được chính phủ bảo lãnh.